Do nước lũ thượng nguồn đổ về kết hợp với nước triều cường dâng cao nên những ngày qua, nước lũ đã làm ngập một số cơ quan trường học và các tuyến đường nội ô trên địa bàn thị trấn Lai Vùng.
Từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 9, tại điểm trường mầm non thị trấn Lai Vung, nước tràn ngập khuôn viên trường khoảng 20 cm, gây ảnh hưởng các hoạt động sinh hoạt ngoài giờ của các em và việc phụ huynh đưa đón cũng gặp nhiều khó khăn.
Cũng trong những ngày này, tại tuyến dân cư khóm 2, các tuyến đường đi vào chợ củ thị trấn Lai Vung, nước ngập nhiều đoạn đường, có đoạn ngập sâu từ 30 đến 40 cm, có nơi tràn vào nhà dân gây khó khăn trong sinh hoạt và lưu thông.
Theo dự báo của ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp, những ngày tới nước lũ tiếp tục lên kết hợp triều cường dâng nên khuyến cáo người dân chú ý theo dõi mực nước để chủ động ứng phó với lũ và triều cường.